Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, được coi là xương sống của nền kinh tế, cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa đã và đang có những đóng góp to lớn.
Đưa nền kinh tế đất nước phát triển ổn định và bền vững.
Chính vì vậy, chính phủ và các bộ ban ngành đã có những chính sách tạo thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc biệt là các chính sách, giải pháp mở rộng khả năng tiếp cận vốn vay ngân hàng.
Đây cũng chính là câu chuyện đang được doanh nghiệp nhỏ và vừa quan tâm hàng đầu hiện nay.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Hiện nay, doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm khoảng 97% tổng số doanh nghiệp đang hoạt động.
Đóng góp khoảng 45% GDP của cả nước, đóng góp khoảng 31% tổng thu ngân sách và thu hút hơn 5 triệu lao động.
Thống kê mới đây cho thấy có khoảng 590.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ hoạt động.
từ những doanh nghiệp vừa và nhỏ
Năm 2016, trong số đó 68% là doanh nghiệp siêu nhỏ.
Trên thực tế, vẫn tồn tại vướng mắc khiến sự kết nối giữa ngân hàng và doanh nghiệp chưa thực sự mạnh mẽ.
Nguyên nhân xuất phát từ nhiều phía, từ bản thân doanh nghiệp, từ các ngân hàng thương mại và một số cơ chế chính sách của nhà nước.
Theo những doanh nghiệp mà nhỏ và vừa như chúng tôi hay là những doanh nghiệp mà có quy mô nhỏ hơn thì cái tạo cái tài sản hình thành trong tương lai.

Thông thường các doanh nghiệp vừa và nhỏ có giá trị tài sản thấp, năng lực quản lý, năng lực tài chính còn hạn chế, gia tăng rủi ro đối với ngân hàng khi cho vay.
Thực tế, nhiều ngân hàng cũng đã triển khai các sản phẩm tín dụng nhằm tháo gỡ khó khăn về tài sản, đảm bảo như cho vay tín chấp, cho vay thế chấp bằng hợp đồng xuất khẩu, hợp đồng cung ứng hàng hóa.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa có quan hệ tín dụng với nhiều tổ chức tín dụng, dẫn tới ngân hàng khó đánh giá chính xác năng lực tài chính, kinh doanh của doanh nghiệp, khó kiểm soát chất lượng tín dụng và dòng tiền thanh toán.
Việc thiếu minh bạch trong việc công bố thông tin, báo cáo tài chính không kiểm toán, đồng thời cũng là một khó khăn cho ngân hàng khi cho vay.
Chúng tôi nhận thấy có một số khó khăn trong quá trình tiếp cận vốn.
Thứ nhất là cái sự minh bạch về thông tin, về báo cáo tài chính của các.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa thì nhiều doanh nghiệp cũng chưa thực sự cung cấp đầy đủ các cái thông tin cho ngân hàng khi mà tiếp cận vay vốn.
Thứ hai là về tài sản đảm bảo.
Như các quý vị biết thì các doanh nghiệp nhỏ vừa nhiều khi cũng thiếu và chưa đủ tài sản khi mà tham gia lập phương án vay các ngân hàng.
Và cái việc tính khả thi của phương án vay vốn thì các doanh nghiệp cũng.
Chưa có nhiều kinh nghiệm trong việc lập các cái phương án kinh doanh, các cái dự án vay vốn để mà nộp hồ sơ vay ngân hàng.
Về phía ngân hàng, việc cho vay với doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn còn gặp phải những khó khăn vướng mắc.
Trong đó có những hạn chế xuất phát từ chính bản thân doanh nghiệp nhỏ và vừa như do mô hình kinh doanh nhỏ.
Thiếu và yếu về nhân sự dẫn đến trình độ tổ chức, quản lý, điều hành còn hạn chế.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa thường chưa xây dựng chiến lược kinh doanh bền vững.
Thiếu kinh nghiệm trong việc lập phương án kinh doanh, do đó các dự án đầu tư thiếu tính khả thi.
Và nhiều khi chưa đáp ứng được điều kiện vay vốn của ngân hàng.
Ngân hàng tham gia thẩm định, tham gia góp ý, tham gia làm sao để giúp cho cái business đó nó khả thi cao hơn. Nó.
Nó hiệu quả hơn và nó an toàn.
Và trên cơ sở đó ngân hàng sẽ cho doanh nghiệp vay có thể nói là cơ bản.
Bằng cái niềm tin, bằng cái sự thành công của business mà do ngân hàng đã tham gia thẩm định.
Tham gia tư vấn thêm để cho nó hoàn thiện cho doanh nghiệp.
Thông thường thì đánh giá để xem là doanh nghiệp đó có tiềm năng hay không.
Thì nên có một chuyên gia về ngành đó, hoặc là tư vấn những người hoạt động trong ngành đó.
Để hiểu được rằng là coi là cái phương án này có khả thi hay không.
Cái đó là cái mong muốn nhất của doanh nghiệp.
Đôi khi ngân hàng cho.
Cho vay, ngay chính bản thân công ty chúng tôi cũng vậy.
Tài sản thế chấp nhưng thường được định giá rất là thấp vì họ sợ rủi ro.
Thành ra là cái vốn mà để mà doanh nghiệp cần thì thông thường là họ cho vay không có tới, không có đủ.
Như mong muốn, đề xuất của các doanh nghiệp ngoài công tác thẩm định đơn thuần.
Các ngân hàng khi cho vay doanh nghiệp nhỏ và vừa cần tăng cường công tác tư vấn hỗ trợ doanh nghiệp.
Để xác định và đảm bảo phương án kinh doanh khả thi.
Thậm chí ngân hàng cần phải đứng ở góc độ chuyên gia để có thể tư vấn, định hướng hoạt động cho doanh nghiệp.
Các cán bộ ngân hàng phải trở thành các nhà tư vấn, các nhà hỗ trợ cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để đánh giá, để thẩm định các dự án đầu tư, dự án kinh doanh của họ.
Thì cái đấy mới là cái hỗ trợ tích cực.
Ngoài ra thì có thể có những hỗ trợ khác nữa.
Chính là hỗ trợ đào tạo về kiến thức, về năng lực cho các nhà quản trị.
Các chủ sở hữu của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cái đó mới là quan trọng.
Hơn là các cái ưu đãi về vật chất hay về tài chính.
Thời gian qua, chính phủ và ngân hàng đã có một số cơ chế chính sách sáng kiến.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trong việc tiếp cận vốn.
Đặc biệt, chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp đã được thực hiện có hiệu quả.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và đang được nhân rộng tại các tỉnh thành khác.
Hiệp hội chính quyền địa phương, đặc biệt là các thành phố lớn.
Xây dựng nhiều chương trình đào tạo, tư vấn, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Có năng lực hoàn thiện hồ sơ.
Vay vốn, cập nhật và cung cấp đầy đủ thông tin về nguồn vốn ưu đãi.
Chính sách lãi suất, sản phẩm tín dụng của các tổ chức tín dụng.
Kết quả là thời gian gần đây, quan hệ tín dụng giữa ngân hàng thương mại và doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ đã được cải thiện theo hướng cởi mở hơn.
Gần gũi hơn và hiệu quả hơn.
Có nhiều sáng kiến, nhiều cải tiến và nhiều gói đã được tung ra thời gian vừa qua.
Và chính vì thế mà hiện nay của chúng ta là cái vốn cho vay doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mới đạt được mức là 22% tổng dư nợ.
Nền kinh tế là như vậy.
Và thực tế là hiện nay là hệ thống ngân hàng thì thực sự là rất là muốn cho vay. Bởi vì.
Với cái định hướng là tăng trưởng tín dụng khoảng 20% một năm chẳng hạn.
Thì rõ ràng là nếu doanh nghiệp tốt, nếu phương án kinh doanh tốt.
Tôi đảm bảo rằng là 4 năm ngân hàng đều mong muốn cho vay cùng một doanh nghiệp.
Trong năm 2017, Chính phủ đã ban hành các nghị quyết 19, nghị quyết 35.
Quốc hội cũng đã ban hành luật doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Về hỗ trợ sự phát triển của doanh nghiệp, trong đó có doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Phát biểu tại một diễn đàn kết nối giữa doanh nghiệp ngân hàng.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, ông Đào Minh Tú cũng cho biết.
Để tiếp tục mở rộng tín dụng hiệu quả, đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn.
Cho sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thời gian tới, ngành ngân hàng sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các nhiệm vụ và giải pháp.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
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tiếp cận vốn tín dụng.
Đặc biệt trong thời gian qua, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo giảm trần lãi suất.
Cho vay ngắn hạn đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa xuống 6,5% một năm.
Và tiếp tục có nhiều chỉ đạo đối với các tổ chức tín dụng.
Để cải tiến thủ tục vay vốn nhằm tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Là một trong những ngân hàng tiêu biểu đã thực hiện nhiều giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cụ thể, BIDV thường xuyên triển khai các chương trình gói tín dụng hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Với quy mô nguồn vốn hỗ trợ hàng năm lên đến 50 60 nghìn tỷ đồng.
Như chương trình tín dụng 10.000 tỷ đồng phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chương trình tín dụng hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Chương trình tín dụng cho doanh nghiệp siêu nhỏ, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Ban hành nhiều sản phẩm, chính sách để tháo gỡ vướng mắc thiếu tài sản thế chấp cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Như cơ chế cho vay tín chấp không cần tài sản bảo đảm.
Ban hành các sản phẩm cho phép áp dụng các loại hình tài sản, bảo đảm linh hoạt.
Như thế chấp quyền đòi nợ trong tương lai từ hợp đồng thương mại.
Thế chấp hàng hóa luân chuyển trong kinh doanh.
Tài trợ các doanh nghiệp tham gia các chuỗi cung ứng phân phối.
Đối với quy trình cấp tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Doanh nghiệp siêu nhỏ, BIDV thực hiện đơn giản hóa về hồ sơ thủ tục.
Giảm các tầng nấc trung gian trong xét duyệt cấp tín dụng.
Áp dụng quy trình giải ngân một cửa, từ đó rút ngắn thời gian cấp tín dụng cho khách hàng.
Triển khai các chương trình hợp tác kết nối với Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa để hỗ trợ doanh nghiệp.
Các giải pháp trên của ngân hàng đều nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tiếp cận nguồn vốn và các dịch vụ ngân hàng để duy trì sản xuất, mở rộng sản xuất kinh doanh.
Với tất cả những nỗ lực trên, đến thời điểm hiện tại có thể nói.
BIDV đang là một trong những ngân hàng dẫn đầu về thị phần doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.
Với số lượng doanh nghiệp nhỏ và vừa khoảng hơn 225.000 khách hàng.
Chiếm 93% tổng số doanh nghiệp tại BIDV và 32% doanh nghiệp nhỏ và vừa trong nền kinh tế.
dư nợ doanh nghiệp nhỏ và vừa
Doanh nghiệp nhỏ và vừa tại BIDV khoảng 200.000 tỷ đồng.
Chiếm 24% tổng dư nợ của BIDV và khoảng 16% tổng dư nợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trong nền kinh tế.
Trong năm 2016, BIDV đã phát triển quan hệ với 23.600 khách hàng mới là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
năm hai nghìn mười năm chúng tôi thành lập ban khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa

Để tập trung xây dựng các cơ chế chính sách hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ vừa.
Chúng tôi cũng đã đẩy mạnh được cái việc tài trợ với các doanh nghiệp nhỏ vừa trong cái thời gian qua.
Và đến hết năm 2016 thì tổng dư nợ cho vay đối với doanh nghiệp nhỏ vừa của BIDV đạt trên 200.000 tỷ.
Và chiếm khoảng 24% tổng dư nợ cho vay của BIDV.
BIDV chúng tôi cũng triển khai rất nhiều cái giải pháp, biện pháp.
Ngoài các cái gói tín dụng để hỗ trợ các doanh nghiệp vay vốn kinh doanh.
Như là các cái gói tín dụng về hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp.
Các cái gói hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Chúng tôi triển khai rất nhiều cái dịch vụ.
Trong đó có những cái việc mà tư vấn hỗ trợ doanh nghiệp trong cái việc lập phương án kinh doanh.
Thông qua các hội thảo với VCCI, chúng tôi phối hợp với VCCI tổ chức rất nhiều hội thảo.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp trong việc nắm bắt các thủ tục vay vốn của ngân hàng.
Từ đó hỗ trợ nhiều hơn.
Trong doanh nghiệp và để họ có kinh nghiệm trong việc lập phương án kinh doanh.
Cũng như chuẩn bị hồ sơ vay vốn ngân hàng một cách tốt hơn.
Và có thể tiếp cận được vốn ngân hàng tốt hơn.
Bên cạnh sự nỗ lực của ngân hàng, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các hiệp hội ngành nghề cần nâng cao vai trò, tầm ảnh hưởng của mình.
Tăng cường các hoạt động hợp tác với các tổ chức tín dụng.
Để làm cầu nối cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận với các tổ chức tín dụng.
Đầu mối trong việc hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Về thông tin thị trường, các hoạt động xúc tiến thương mại.
Triển lãm và bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho các doanh nghiệp thành viên.
Ngoài ra, để thu hẹp khoảng cách giữa ngân hàng và doanh nghiệp.
Không thể thiếu vai trò của cơ quan nhà nước trong việc đồng bộ hóa.
Các cơ chế chính sách tạo thuận lợi về hành lang pháp lý cho doanh nghiệp hoạt động.
Sớm có các chỉ đạo cụ thể hóa các nội dung quy định.
Trong luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tháo gỡ khó khăn, vướng mắc về cơ chế chính sách.
Bảo lãnh tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa vay vốn tại ngân hàng thương mại.
Tạo hành lang pháp lý cho ngân hàng trong việc nhận các tài sản đảm bảo đặc thù. Thưa quý vị và các bạn, để ngân hàng và doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa có thể kết nối được với nhau, trở
Thì bên cạnh những nỗ lực của ngành ngân hàng đã triển khai trong thời gian qua như đưa ra các gói tín dụng hỗ trợ về lãi suất, tạo cơ chế thông thoáng về tài sản đảm bảo.
Sẵn sàng cho vay tín chấp dựa trên phương án kinh doanh khả thi.
Đơn giản hóa hồ sơ thủ tục, hỗ trợ tư vấn về phương án kinh doanh.
Và tổ chức các diễn đàn để kết nối doanh nghiệp, ngân hàng, thị trường.
Bản thân doanh nghiệp nhỏ và vừa cũng cần phải chủ động nâng cao năng lực hoạt động.
Quản trị điều hành, nâng cao uy tín đối với ngân hàng.
Thông qua việc tuân thủ đúng các cam kết với ngân hàng khi nhận được hỗ trợ vốn.
Chỉ có thể bằng sự nỗ lực của cả hai phía mới có thể bảo đảm mối quan hệ bạn đồng hành.
Giữa doanh nghiệp và ngân hàng được bền chặt, từ đó khơi thông nguồn vốn tín dụng.
Hỗ trợ và thúc đẩy doanh nghiệp phát triển.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.